Tại thành phố Luông Pha Băng, Bắc Lào đã diễn ra hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao Hợp tác Mekong Lan Thương.
Gọi tắt là MLC, lần thứ tư với sự tham dự của Bộ trưởng Ngoại giao các nước Campuchia, Lào, Myanmar, Thái Lan, Trung Quốc và Việt Nam.
Đoàn Việt Nam do đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Ngoại giao làm trưởng đoàn.
Hội nghị mang chủ đề thúc đẩy đối tác vì sự thịnh vượng chung.
Về hợp tác thời gian tới, các bộ trưởng thống nhất đẩy mạnh hơn nữa việc triển khai kế hoạch hành động MLC.
Được thông qua tại hội nghị cấp cao MLC lần thứ hai tháng 1 năm 2018.
Theo đó, các bộ trưởng nhất trí nghiên cứu các sáng kiến thúc đẩy hợp tác về năng lực sản xuất, kết nối khu vực, thương mại, năng lượng, hải quan, y tế, giáo dục.
Và xây dựng một vành đai phát triển kinh tế MLC.
Phát biểu tại hội nghị, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh nhấn mạnh.
Hợp tác MLC cần chú trọng một số nội dung chính như duy trì bộ máy hoạt động gọn nhẹ, hiệu quả, bảo đảm các dự án mang tính bao trùm.
Và đem lại lợi ích chung, công bằng cho tất cả các nước thành viên.
Chú trọng thúc đẩy phối hợp giữa MLC và các cơ chế hợp tác Mekong và khu vực, đặc biệt là ASEAN và MRC.
Tập trung nguồn lực cho thực hiện 5 lĩnh vực ưu tiên: kết nối nguồn nước, năng lực sản xuất, hợp tác kinh tế qua biên giới, nông nghiệp và xóa đói giảm nghèo.
Theo đó, một số hoạt động cần đẩy mạnh trong giai đoạn tới gồm giải quyết nút thắt trong lưu thông hàng hóa giữa các nước.
Thúc đẩy mở cửa thị trường Trung Quốc cho các mặt hàng nông sản của các nước Mekong.
Phó Thủ tướng cũng nhấn mạnh, sáu nước MLC cần đổi mới tư duy và cách làm trong hợp tác quản lý và sử dụng bền vững nguồn nước Mekong.
Để có thể ứng phó thành công với những thách thức chung ngày càng gia tăng đối với khu vực.